Xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai là địa phương chịu thiệt hại nặng nề trong trận lũ lịch sử năm 2000.
Khiến một điểm trường học bị xóa sổ và nhiều trường khác bị ảnh hưởng.
Để công tác khai giảng năm học mới được diễn ra đúng thời gian, thuận lợi.
Ngành giáo dục tỉnh Lào Cai cùng các cấp chính quyền đã triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm bảo đảm an toàn cho các em học sinh chuẩn bị vào năm học mới trong mùa mưa lũ.
Do ảnh hưởng của mưa lớn khiến ta lui đằng sau một số lớp học bị sạt lở.
Gây nguy cơ mất an toàn cho học sinh.
Vì vậy, ngay từ những ngày đầu tháng 8, trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở Phìn Ngan.
Đã phối hợp cùng các phụ huynh học sinh tiến hành dọn dẹp, tu sửa trường lớp để chuẩn bị cho một năm học mới.
Chuẩn bị vào năm học mới thì phụ huynh chúng tôi cùng đến cùng các thầy cô giáo.
Đến dọn dẹp vệ sinh để cho các cháu, các con cháu chuẩn bị cho năm học mới.
Cho nó đảm bảo và cho cảnh quan môi trường cho nó sạch đẹp để đảm bảo cho con cháu học hành cho tốt.
Để chuẩn bị cho năm học 2017-2018 thì nhà trường cũng đã chuẩn bị cái tâm thế rất là vững vàng.
Thứ nhất đó là nhà trường tham mưu với cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương cho cái việc mà tu sửa cơ sở vật chất để chuẩn bị cho năm học mới.
Cụ thể là các cái việc như là kè để phòng chống sạt lở cho học sinh đảm bảo an toàn, lắp cho học sinh 15 cái quạt ở các cái phòng bán trú. Thế và xây một cái bếp để có cái hệ thống lò bếp cho có nước nóng cho.
Là một trong số những trường có nguy cơ sạt lở cao đang trong thời gian di rời.
Trường mầm non Phìn Ngan gặp không ít khó khăn trong công tác chuẩn bị cho năm học mới.
Ngoài việc bố trí các trang thiết bị cho từng lớp học, các thầy cô giáo ở đây còn phải đối mặt với nỗi lo mỗi khi trời mưa.
Bởi trường nằm ngay cạnh con suối mà cách đây một năm đã gây ra cơn lũ lịch sử trên địa bàn.
Hiện tại đến cơ sở vật chất cho đến năm học 2017-2018 thì nhà trường đã có đầy đủ cơ sở vật chất cho các cháu học.
Có một điều là tại điểm trường chính của trường mầm non chúng tôi thì thuộc diện là trong nguy cơ sạt lở.
Thì chúng tôi cũng rất là mong muốn được cấp ủy chính quyền địa phương, các ban ngành đoàn thể.
Sớm xây dựng cho nhà trường một cơ sở mới có đầy đủ lớp học để nhà trường, cán bộ giáo viên, nhân viên thì và học sinh, phụ huynh yên tâm công tác.
Cùng với việc chuẩn bị các điều kiện cơ sở vật chất, hiện nay ngành giáo dục Lào Cai cũng phối hợp với các địa phương hỗ trợ toàn bộ sách, vở.
Đồng thời sắp xếp bố trí lại các cơ sở bán trú theo quy định, tạo điều kiện thuận lợi để các em yên tâm đến lớp.
Năm học này thì cái công tác chỉ đạo về phòng chống bão lũ từ huyện, từ sở cũng như là Ủy ban nhân dân tỉnh thì cũng đã chỉ đạo tới các nhà trường.
Tất cả những trường mà có nguy cơ sạt lở hoặc là có trong vùng nguy hiểm thì cũng đã có sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân huyện.
Cũng như là công tác kiểm tra rà soát và sửa chữa để di dời.
Một công tác nữa để chuẩn bị cho năm học mới thì chúng tôi cũng đã tổ chức dạy hè.

Đảm bảo cho phù hợp về chuyên môn cho năm học mới.
Với sự nỗ lực của ngành giáo dục tỉnh Lào Cai cùng sự hỗ trợ của địa phương.
Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị cho năm học mới ở vùng lũ Phìn Ngan cơ bản đã hoàn tất.
Tuy nhiên, để không còn nỗi lo mỗi khi mùa mưa về thì các cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai cần nhanh chóng rà soát.
Di chuyển những điểm trường có nguy cơ sạt lở đến nơi ở mới an toàn.